Vâng, và còn tại Bắc Giang thì đúng 6 giờ sáng ngày hôm nay, tỉnh Bắc Giang tiếp tục có thêm 3 huyện là Hiệp Hòa, Yên Thế và Yên Dũng.
Thực hiện gỡ bỏ giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của chính phủ, chuyển sang trạng thái bình thường mới, nâng tổng số lên 6 trên 10 huyện thành phố của tỉnh này.
Theo đó, cho phép các nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được bán phục vụ khách tại chỗ nhưng chỉ được phục vụ tối đa không quá 50% công suất.
Cho phép hoạt động vận chuyển hành khách công cộng liên tỉnh, nội tỉnh, các cơ sở giáo dục được hoạt động trở lại nhưng phải thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Tiếp tục cấm hoạt động bán hàng quán trên vỉa hè, chợ cóc, chợ tạm.
Riêng đối với các hoạt động lễ hội, nghi lễ tôn giáo, giải đấu thể thao, sự kiện tập trung đông người tiếp tục tạm dừng đến khi có thông báo mới.
Ngoài ra tiếp tục yêu cầu người dân không ra khỏi nhà nếu không cần thiết, thực hiện nghiêm quy định 5K, không tập trung quá 20 người tại nơi công cộng.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc.
Đến nay, tỉnh Bắc Giang đã có 6 huyện thực hiện gỡ bỏ giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.